Ukraine đã đệ trình đơn xin tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Gọi tắt là CPTPP tới New Zealand.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao của New Zealand mới đây đã chính thức xác nhận thông tin trên.
Người phát ngôn trên cho biết các bước tiếp theo trong tiến trình đàm phán gia nhập của Ukraine.
Sẽ được quyết định bởi tất cả các thành viên của CPTPP.
Các thành viên CPTPP dự kiến có các cuộc họp tại thành phố Auckland của New Zealand vào ngày 16 tháng 7 tới.
Được thành lập vào năm 2018, CPTPP hiện có 12 thành viên gồm Australia, Brunei, Canada, Chile, Nhật Bản, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore, Việt Nam và Anh.
Nước vừa trở thành thành viên chính thức từ cuối tháng 3 năm 2000.
Sau khi Anh trở thành thành viên của CPTPP, đã trở thành thị trường của trên 500 triệu dân với tổng GDP ước tính hơn 13.600 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc, Ecuador, Costa Rica.
Và Uruguay cũng đã nộp đơn xin tham gia và đang chờ được xử lý.